Liên quan đến hoạt động xét nghiệm tại các cơ sở y tế, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã có công văn về việc tăng cường rà soát, chấn chỉnh và kiểm tra, giám sát thực hiện các quy định quản lý hoạt động xét nghiệm.
Theo đó, Cục yêu cầu các đơn vị tăng cường thanh tra kiểm tra, giám sát, kịp thời phát hiện, chấn chỉnh và khắc phục các hạn chế trong thực hiện các quy định, quy chế chuyên môn về xét nghiệm.
Giám đốc các bệnh viện tăng cường quản lý nội bộ, rà soát việc thực hiện các quy định, hướng dẫn chuyên môn quy trình, nghiêm túc thực hiện các yêu cầu về thiết lập kế hoạch quản lý chất lượng xét nghiệm.
Trong thời gian qua, các vi phạm quy định quy chế chuyên môn liên quan đến xét nghiệm đã làm ảnh hưởng rất lớn đến uy tín chất lượng khám chữa bệnh của cơ sở có vi phạm và uy tín của ngành y tế.